Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc duy trì ở mức cấp 4, cấp 5 với mưa rông xuất hiện ở một vài nơi.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.